Vụ việc đang được đội cảnh sát hình sự công an huyện Mỏ Cày Nam, tỉnh Bến Tre củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật. Bức xúc trước việc bị một số đối tượng ngang nhiên thu tiền bảo kê hàng ngày.
Quanh khu vực khu công nghiệp Thanh Phú, huyện Vĩnh Cửu, thành phố Đồng Nai.
Hàng trăm hộ kinh doanh đã làm đơn gửi đến cơ quan công an cầu cứu.
Sau quá trình trinh sát, theo dõi quy luật hoạt động của các đối tượng.
Mới đây, hơn 100 cảnh sát hình sự cơ động công an tỉnh Đồng Nai.
Đã triệt phá băng nhóm giang hồ chuyên thực hiện thu tiền bảo kê.
Tại khu vực trên, thu giữ nhiều vật chứng liên quan.
Khoảng 15 giờ ngày 5 tháng 5, khi nhóm đối tượng đến một cửa hàng chuyên.
Sữa trên đường Đồng Khởi thuộc ấp 1 xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu.
Có dấu hiệu uy hiếp thu tiền bảo kê, các trinh sát hình sự bất ngờ.
Ập vào bắt quả tang và kịp thời khống chế chín đối tượng.
Trong đó có hai đối tượng Lý Thị Loan còn gọi là Loan Cá, sinh năm 1981.
Và Hoàng Thị Tuyết Nhung, sinh năm 1985, ngụ thành phố Biên Hòa.
Được xác định là hai nghi can cầm đầu băng nhóm này.
Theo điều tra ban đầu, đây là nhóm giang hồ chuyên thực hiện thu tiền bảo kê.
Của các hộ kinh doanh và bán hàng ở chợ tự phát khu vực hai bên đường Đồng Khởi.
Và đường 768 gần khu công nghiệp Thanh Phú.
Theo đó, các đối tượng này dùng vũ lực đe dọa, khống chế.
Buộc những người bán hàng tại khu vực trên phải nộp tiền bảo kê.
Từ 1 đến 1,5 triệu đồng một tháng để được buôn bán.
Riêng những người bán dạo không thường xuyên thì thu theo ngày.
Với giá phải nộp số tiền là 50.000 đồng một ngày. Nếu như mà thu theo ngày thì là 20.000, 30.000, có khi 50.000. Thu theo tháng thì có người phải bị.
Thu là 1 triệu đến 1,5 triệu.
Nếu như mà không thu, không đóng tiền thì chúng sẽ không cho mua bán ở tại vị trí đó.
Có những trường hợp mà chúng tôi bí mật chúng tôi quay phim được là đối tượng.
Nó đánh luôn cả người tiểu thương đó khi mà họ không đồng ý giao tiền.
Và chúng tôi dùng những cái chủ lực để mà ép buộc phải đưa tiền.
Khám xét cả trong người và nơi ở của các đối tượng.
Lực lượng công an thu giữ gần 300 triệu đồng. Trong đó.
Có rất nhiều cục tiền lẻ mệnh giá từ 1.000 đồng đến 10.000 đồng.
Theo cơ quan công an, đây là số tiền thu từ tiền bảo kê của các hộ kinh doanh và bán hàng.
Ở chợ tự phát khu vực hai bên đường Đồng Khởi và đường 678 gần khu công nghiệp Thạnh Phú.
Qua khám xét, hiện nơi ở của đối tượng Loan và Nhung.
Nhiều cuốn sổ ghi số tiền thu hàng ngày của hàng trăm người dân buôn bán.
Nhiều sổ có ghi chép việc cho vay nặng lãi và ghi số đề.
Hiện đã có 30 nạn nhân đã mạnh dạn lên trình báo với cơ quan công an.
về việc các đối tượng bắt Trung chi tiền bảo kê trong thời gian qua. Mình đến thì hắn đuổi mình đi thì hắn phá hàng mình làm nào. Rất cảm ơn.
Vì nếu nhà nước làm như thế này thì cơ quan ban ngành làm như thế này.
Thì trả lại cái cuộc sống an lành cho người dân.
Em biết chị Lan là chị em ngoài xã hội, thì em được chị Lan giao cho việc.
Đi thu tiền được chị trả công một ngày 100 ngàn.
Có một lần thì em có dùng chân đá đổ cái chè của chị kia thôi.
Chị đó bán độc quyền đụng hàng với chị ở dưới này.
Việc triệt phá băng nhóm có dấu hiệu chuyên hoạt động bảo kê cho vay nặng lãi.
Đòi nợ thuê, ghi số đề và đặc biệt là thu tiền bảo kê hàng trăm hộ kinh doanh.
Và bán hàng ở khu vực chợ tự phát, khu vực bên đường Đồng Khởi và đường 7.
Gần khu công nghiệp Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu của lực lượng công an đã nhận được sự đồng tình.
Đánh giá cao của người dân nơi đây.
Hiện vụ việc đã tiếp tục được điều tra làm rõ và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Cũng như bao che tiếp tay cho nhóm đối tượng trên.
Thông tin cập nhật về diễn biến của dịch bệnh COVID-19.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Tính từ 6 giờ ngày 16 tháng 4 đến 6 giờ ngày 7 tháng 5.
Việt Nam đã có 21 ngày không phát sinh ca mắc mới do lây nhiễm cộng đồng.
Đến nay, nước ta đã ghi nhận 271 ca mắc COVID-19.
Trong đó 131 ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Việt Nam đã chữa khỏi cho xuất viện 232 bệnh nhân covid mười.
Chiếm 86% tổng số ca mắc covid mười chín.
Hiện còn 39 bệnh nhân đang được điều trị tại các cơ sở y tế tuyến trung ương và tuyến tỉnh.
Đa số các bệnh nhân đều có sức khỏe ổn định.
Tính đến sáng nay, mùng 7 tháng 5, trong số các bệnh nhân COVID-19 đang điều trị.
Theo dõi sức khỏe, 16 người chiếm.
Đã có kết quả xét nghiệm âm tính lần một với virus SARS cov hai.
Và 6 người chiếm 2% có kết quả âm tính hai lần trở lên.
Tổng số có hơn 20.900 người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch.
Đang được theo dõi sức khỏe, cách ly.
Trong đó 169 người cách ly tập trung tại bệnh viện.
Hơn 6.400 người cách ly tập trung tại cơ sở khác.
Hơn 14.300 người cách ly tại nhà nơi lưu trú.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng về tội tàng trữ, vận chuyển.
Mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng Dương Viết Hà, sinh năm một nghìn chín.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Nà Vạc, xã Thanh Long, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Đối tượng Lương Hoài Linh sinh năm 1958.
Hộ khẩu thường trú tại số 149 khu vườn sái.
Thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Ngân Văn Tuân, sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại xã Nam Mèo, huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069 234 5860.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.